Cho nên chính vì cái sự liên kết đó nên nó tạo được cái niềm tin cho nhân dân. Nên nhân dân rất tích cực trong cái việc là mở rộng cái quy mô sản xuất để nâng cao cái thu nhập cho bản thân và gia đình mình. Với hơn 100 triệu tấn được canh tác mỗi năm, dưa hấu là loại trái cây cực kỳ phổ biến và được ưa chuộng trên khắp thế giới.
Chắc hẳn bạn đã từng nghe ông bà nói rằng chúng ta chưa từng có loại trái ngon như vậy.
Họ nói rất chính xác, với sự nỗ lực canh tác qua 5.000 năm, chúng ta đã tạo ra những loại dưa hấu tuyệt vời chưa từng có.
Dưa hấu là loại trái rất đa dạng về hình dạng và màu sắc, có màu xanh nhạt và có những đường kẻ từ trên xuống dưới.
Hình dạng được xem xét với mặt phẳng cắt ngang từ cuống trái đến đuôi trái dưa.
Quả dưa hấu có các dạng chính sau: dạng thuôn dài, dạng trái oval, dạng trái tròn.
Hạt dưa cũng rất đa dạng về kích cỡ lớn, màu hạt có màu đen.
Dưa hấu là loại trái cây được nhiều người yêu thích nhất vào mùa hè và từng nhiều lần được đề cập đến trong những cổ thư của người Do Thái và các bức tranh trong mộ cổ ở Ai Cập.
Các nhà khoa học đồng ý là tổ tiên của dưa hấu được trồng đầu tiên ở châu Phi và dần lan tỏa về phía Bắc, vào các nước Địa Trung Hải và sau đó đến một số vùng ở châu Âu.
Tuy nhiên, họ chỉ đồng thuận với nhau được tới đó. Còn việc dưa hấu thực chất bắt nguồn từ Tây Phi, Nam Phi hay Đông Phi, không ai có thể đưa ra câu trả lời cụ thể.
Bởi vì dưa hấu được lai giống để ngày càng trở nên ngọt hơn, màu ruột của chúng đã thay đổi và có sắc đỏ quen thuộc.
Đây chính là thành quả của sự kết hợp giữa gen màu đỏ và gen quyết định lượng đường.
Sau đó người trồng dưa hấu bắt đầu lai tạo giống cho những đặc tính khác.
Ở khía cạnh này, bức vẽ trái dưa thuôn đặt trên đĩa thức ăn đã tiết lộ cho chúng ta thấy sự thay đổi to lớn về dưa hấu.
Bởi vì dưa hấu được phục vụ tươi trên đĩa, nó phải dễ cắt và ăn.
Hơn thế nữa, điều này cho thấy dưa hấu đã có vỏ mềm hơn và không còn chỉ được sử dụng để trữ nước.
Mặc dù đã không còn vỏ cứng và vị đắng, nhưng phải cần thêm gần 2.000 năm để trái dưa có được hương vị ngọt ngào và dịu dàng để chúng ta có thể tận hưởng như ngày nay.
Hiện nay, ở các nước phương Tây, việc ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao và áp dụng hệ thống quản lý tiên tiến là yếu tố quan trọng giúp năng suất và chất lượng trái dưa hấu được nâng lên rõ rệt.
Trên những mảnh đất có diện tích lên đến hàng nghìn hectare, người trồng dưa sẽ áp dụng công nghệ để lựa chọn hạt giống, sử dụng phương pháp gieo trồng tiên tiến bằng máy, kiểm soát dinh dưỡng, phòng ngừa cách ly mầm bệnh.
Cùng với đó là ứng dụng công nghệ cao để giảm thất thoát nguồn tài nguyên nước cho việc trồng dưa hấu.
Tất cả các khâu này đều theo dõi trên phần mềm điều khiển thông minh thông qua hệ thống theo dõi smartphone và dữ liệu truy xuất nguồn gốc sản phẩm.
Ngay cả công nghệ thu hoạch dưa hấu cũng được hiện đại hóa cho tất cả các công đoạn của quá trình sản xuất, từ khâu thu hoạch, vận chuyển và bảo quản.
Ở khâu bảo quản dưa hấu, các chuyên gia sử dụng công nghệ chỉnh sửa gen tạo ra các giống dưa hấu có khả năng kháng bệnh cao, ít bị oxy hóa, giúp sản phẩm giữ độ tươi lâu.
Phủ bên ngoài rau củ lớp composite chitosan gelatin có thể ăn được, giúp làm chậm quá trình phân hủy dưa hấu.
Ngoài ra, các doanh nghiệp trồng dưa cũng dần tăng cường hoạt động đổi mới sáng tạo trong khâu sau thu hoạch, tạo các giống cây dưa hấu có chất lượng sau thu hoạch tốt hơn.
Đóng góp bằng phương pháp MAP, phương pháp chịu lạnh và cách ly kiểm dịch.
Các biện pháp vệ sinh môi trường nhằm kiểm soát sự phân hủy dưa hấu cũng được chú trọng bằng hệ thống máy rửa và làm khô bằng nước nóng 55 độ C trong 22 giây, khử trùng bằng tia UV.